Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày chín tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy, 23 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 241 ca, chiếm 84%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 30 ca, chiếm 10%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 4 ca chiếm 1%.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 13 ca, chiếm 5%.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười bốn bốn trăm linh ba người
403 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 175 người, chiếm một.
cách ly tập trung tại cơ sở khác sáu một trăm bốn mươi năm người chiếm bốn mươi ba